Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã ban hành kế hoạch phối hợp vận chuyển người lao động giữa các tỉnh thành phố đến làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã đưa ra 3 phương thức vận chuyển bằng đường bộ, đường sắt và đường hàng không.
Đối với đường bộ, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đặt ra 3 phương thức vận chuyển.
Riêng phương thức vận chuyển bằng đường sắt và đường hàng không phải thực hiện theo kế hoạch phương án của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian triển khai chia làm hai giai đoạn, giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10 và giai đoạn 2 dự kiến triển khai vào tháng 11.
Ubnd tp Hcm giao Sở Giao thông Vận tải thành phố làm cơ quan đầu mối, phối hợp với các sở ngành địa phương, doanh nghiệp, các bến xe để triển khai tổ chức.
Đồng thời báo cáo Bộ Giao thông Vận tải để xem xét triển khai phương thức vận chuyển người lao động bằng đường sắt và đường hàng không, đảm bảo phù hợp với nhu cầu và tình hình kiểm soát dịch bệnh COVID.